Hòa trong không khí cả nước mừng Đảng, mừng xuân, tỉnh Tuyên Quang tổ chức lễ phát động thi đua.
Tết trồng cây Xuân Kỷ Hợi 2019 và công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ đón nhận.
Bằng xếp hạng danh lam thắng cảnh quốc gia đặc biệt Na Hàng, Lâm Bình.
Dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, lãnh đạo sở ban ngành tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đánh giá cao những kết quả Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Việc khu bảo tồn thiên nhiên Na Hang, Lâm Bình được công nhận là danh lam thắng cảnh quốc gia đặc biệt.
Có ý nghĩa quan trọng, khẳng định vị trí của danh lam thắng cảnh quốc gia đặc biệt Na Hang, Lâm Bình.
Với những giá trị nổi bật.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh thời gian tới.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang cần tiếp tục phát huy truyền thống quê hương cách mạng.
Nỗ lực vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra.
Đồng chí Phạm Minh Chính và các đại biểu đã tham gia trồng cây tại xã Trung Môn, huyện Yên Sơn.
Mở đầu cho phong trào trồng rừng của tỉnh Tuyên Quang năm 2019.
Và dự lễ khánh thành nhà văn hóa trung tâm xã Kim Quan, huyện Yên Sơn.
Trước đó, đồng chí Phạm Minh Chính đã dâng hương tưởng nhớ Bác Hồ.
Tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh thuộc quần thể quảng trường Nguyễn Tất Thành tại thành phố Tuyên Quang.